Tại trụ sở Trung ương Đảng, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo, để thảo luận và cho ý kiến về kết quả thực hiện kết luận cuộc họp thường trực Ban Chỉ đạo ngày 18 tháng 4 năm 2016 và một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian tới.
Từ sau cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo đến nay, nhiều nội dung quan trọng về phòng chống tham nhũng được các cơ quan chức năng tích cực, khẩn trương thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả như bổ sung một số nội dung trong công tác kiểm tra, giám sát của Đảng để phòng chống tham nhũng, cơ chế phối hợp giữa các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và cấp tỉnh trong điều tra, truy tố, xét xử sơ thẩm các vụ án tham nhũng, kinh tế thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo và Ban Nội chính Trung ương theo dõi, đôn đốc, nâng cao hiệu quả.
Công tác phòng, chống tham nhũng thông qua hoạt động kiểm toán, thanh tra, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát phòng ngừa tham nhũng trong cơ quan thanh tra kiểm toán điều tra, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử một số vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp.
Thường trực Ban Chỉ đạo biểu dương sự nỗ lực, cố gắng của các cơ quan tiến hành tố tụng Trung ương, Ban Nội chính Trung ương, Viện Kiểm sát Nhân dân và Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ, tích cực, khẩn trương đưa vụ án Phạm Công Danh giai đoạn 1 ra xét xử kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Nhất là hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã khởi tố 3 vụ án hình sự, kiến nghị điều tra làm rõ 10 nhóm hành vi của những người liên quan.
Đã quyết định tịch thu 6.577 tỷ đồng, đạt 72% số tiền thiệt hại, là số tiền đặc biệt lớn. Phát huy những kết quả đạt được, trong thời gian tới, cần tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xử lý một số vụ việc, vụ án tham nhũng, kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Với quyết tâm chính trị cao, các cơ quan chức năng cần tích cực, chủ động, thực hiện đúng chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền theo quy định của pháp luật.
Chú trọng nâng cao chất lượng công tác điều tra, giám định, chú ý phân loại để xử lý nghiêm đối với người chủ mưu, cầm đầu, lợi dụng chức vụ, quyền hạn để phạm tội, cố ý gây hậu quả nghiêm trọng, khoan hồng đối với người thành khẩn khai báo, tự nguyện sửa chữa hoặc bồi thường thiệt hại gây ra.
Lãi nặng xảy ra tại phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh Tp Hcm.
Phần nội dung bị Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao hủy để điều tra lại về hành vi chiếm đoạt 1.085 tỷ của 5 công ty.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Đồng thời khẩn trương đưa ra xét xử phúc thẩm 6 vụ án có kháng cáo, kháng nghị theo quy định của pháp luật.